Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong năm 2019, thành phố dự kiến thu hút được khoảng 8 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, bằng 101% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó, các dự án đầu tư nước ngoài được cấp mới giấy chứng nhận đăng ký đầu tư có 1.200 dự án với tổng vốn đầu tư đạt 1,85 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13% số dự án cấp mới và bằng 224% vốn đầu tư so với cùng kỳ.
Thành phố cũng có 300 lượt dự án được điều chỉnh giấy chứng nhận đầu tư, giấy phép đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với số vốn tăng thêm đạt 850 triệu đô la Mỹ.
Bao gồm các dự án tăng và giảm vốn.
Cùng với đó, thành phố chấp thuận cho 5.500 trường hợp nhà đầu tư nước ngoài thực hiện thủ tục để được góp vốn, mua cổ phần.
Mua lại phần vốn góp của doanh nghiệp trong nước với vốn góp đăng ký tương đương 5,3 tỷ đô la Mỹ.